Xin kính chào quý vị và các bạn.
Dự báo trong 2 ngày tới, những cơn mưa rào và rông tại khu vực Bắc Bộ sẽ tạm thời gián đoạn.
Trong ngày thì sẽ có nắng trở lại, nên nhiệt độ tăng nhẹ lên ngưỡng là 22 ba mươi ba độ.
Từ đêm ngày 18, khi rãnh mây rông được thiết lập thì khu vực này sẽ có mưa rào và rông rải rác, cục bộ sẽ có mưa to.
Tại các tỉnh thành thuộc khu vực phía Tây Bắc Bộ, do vẫn chịu ảnh hưởng của hội tụ gió trên cao.
Nên vẫn có khả năng cao xuất hiện mưa rào và rông vào thời điểm chiều tối và đêm.
Sau đó, từ ngày 18 thì mưa rông trên khu vực sẽ tăng trở lại, cục bộ có mưa to.
Người dân tại đây cần đề phòng khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Ngoài ra, mưa lớn trong thời đoạn ngắn tiềm ẩn nguy cơ xảy ra lũ quét, xa lở đất và ngập úng tại các khu vực trũng thấp.
Ở miền Trung, dự báo trong 3 ngày tới, khu vực từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế phổ biến là ít mưa.
Ban ngày có nắng trở lại với nền nhiệt độ ngày đêm là từ 23 đến 36 độ, có nơi vượt ngưỡng 36 độ và có nắng nóng.
Phần còn lại của khu vực Trung Bộ, từ Đà Nẵng đến Ninh Thuận và Bình Thuận, thời tiết trong 3 ngày tới ít có sự thay đổi.
Phổ biến vẫn là trạng thái ngày nắng, có nơi nắng nóng với nhiệt độ trưa chiều là từ 32 đến 35 độ, có nơi cao hơn.
Dự báo trong 3 ngày tới tại khu vực Tây Nguyên, chịu ảnh hưởng của rãnh thấp xích đạo phía Nam kết hợp với gió Tây Nam.
Nên mưa sẽ có xu hướng gia tăng dần. Thời điểm mưa sẽ tập trung chính vào chiều và tối, cục bộ sẽ có mưa vừa mưa to.
Trong mưa rông thường kèm theo những hiện tượng thời tiết nguy hiểm tiềm ẩn như lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Do có mưa nên nền nhiệt trong 3 ngày tới tại đây giảm nhẹ, chỉ dao động ở mức là từ 20 đến 34 độ.
Tại các tỉnh thành Nam Bộ trong 3 ngày tới cũng chịu tác động của hệ thống gây mưa như đã phân tích ở trên.
Nên có mưa rào và rông vào lúc cuối ngày, cục bộ có mưa vừa đến mưa to, đi kèm với tô lốc và gió giật mạnh gây nguy hiểm.
Về nền nhiệt độ tại đây cũng sẽ giảm nhẹ, dao động ở mức là 24 đến 34 độ, chỉ một vài nơi vượt ngưỡng 34 độ.